Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Yên Thành đồng chủ trì.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh, cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Vừa phá thành công chuyên án, triệt xóa đường dây đánh bạc liên tỉnh sử dụng công nghệ cao quy mô lớn.
Dưới hình thức ghi lô đề, bắt giữ 10 đối tượng trú tại các tỉnh Nghệ An, Bình Dương và thành phố Hà Nội.
Đường dây này do Hoàng Thế Vinh trú tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cầm đầu.
Để điều hành đường dây, Vinh đã cấu kết với nhiều đối tượng tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Tại tỉnh Nghệ An, có 4 đối tượng trực tiếp tham gia vào đường dây đánh bạc, trong đó Nguyễn Cảnh Minh.
Trú tại xã Xuân Thành, huyện Yên Thành, được cơ quan công an xác định là người điều hành đại lý tổng.
Tăng vật thu giữ gồm 21 điện thoại di động, hai xe ô tô và nhiều tài liệu có liên quan.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền các đối tượng giao dịch trong ngày bị bắt là gần 1 tỷ đồng.